Cấp mới tăng 3,74%. Với chủ trương gắn công tác đảm bảo an ninh trật tự với văn minh đô thị, đòi hỏi cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Nghệ An không chỉ nắm tốt công tác chuyên môn nghiệp vụ mà còn phải phối hợp chặt chẽ với chính quyền, các tổ chức đoàn thể tại địa phương trong tuyên truyền vận động người thân và nhân dân trên địa bàn tỉnh, huyện, phường, xã, xây dựng thực hiện các quy định, quy tắc ứng xử hiện đại, luôn bám sát chủ trương của Đảng, giải pháp của Chính phủ, chỉ đạo của Đảng ủy, Công an Trung ương, Bộ Công an, Công an tỉnh Nghệ An phối.
Hợp chặt chẽ với các cấp, các ngành cũng như sự chỉ đạo của Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh, luôn duy trì, đảm bảo an ninh trật tự, phục vụ phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Làm tốt công tác, chủ động nắm tình hình, kịp thời tham mưu cho cấp ủy, chính quyền nhiều chủ trương, giải pháp.
Đảm bảo an ninh trật tự, không để xảy ra đột xuất, bất ngờ, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm.
Không để xảy ra tội phạm có tổ chức hoạt động kiểu xã hội đen, các tụ điểm, điểm nóng về tệ nạn xã hội.
Với mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, Công an tỉnh Nghệ An đã quan tâm, chỉ đạo sâu sát việc xây dựng xã phường.
Thị trấn, cơ quan, doanh nghiệp, cơ sở giáo dục điển hình về phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Xây dựng công an phường và các đơn vị cấp huyện điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Xác định đây là nhiệm vụ trọng tâm, then chốt của Công an tỉnh trong năm.

Vào cuộc quyết liệt, kịp thời ngay từ đầu. Thực hiện nhiệm vụ của Bộ Công an, xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị, xây dựng xã phường thị trấn, cơ quan doanh nghiệp, cơ sở giáo dục điển hình về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Hướng tới xây dựng đơn vị cấp huyện điển hình về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, xác định văn hóa công an nhân dân là tận tụy vì nhân dân phục vụ.
Công an tỉnh Nghệ An đăng ký xây dựng 16 đơn vị cấp phường điển hình kiểu mẫu.
Công an Nghệ An đã đăng ký xây dựng vượt 16 lần chỉ tiêu mà Bộ giao và là đơn vị đầu tiên trong cả nước đăng ký xây dựng đơn vị cấp huyện.
Điển hình về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và văn minh đô thị.
Trong thời gian tới thì quán triệt và thực hiện nghiêm túc các văn bản chỉ đạo của Bộ Công an và của tỉnh Nghệ An.
Nhất là nội dung thông báo số 115 và kết luận của đồng chí Trung tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an tại buổi làm việc.
Với tỉnh Nghệ An về xây dựng đơn vị điển hình kiểu mẫu thì quyết tâm hoàn thành xuất sắc các cái mục tiêu, nhiệm vụ đề ra trong năm 2023 và năm tiếp theo. Công an phường Trường Thi, thành phố Vinh là một trong những đơn vị được lựa chọn xây dựng mô hình công an kiểu mẫu điển hình về an ninh trật tự, văn minh đô thị.
Công an phường Trường Thi đã rà soát, đối chiếu các tiêu chí và đánh giá lại.
Thực trạng tình hình mọi mặt, xác định rõ các nhiệm vụ trọng tâm, đồng thời huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Và huy động tối đa các nguồn lực để phấn đấu hoàn thành các chỉ tiêu đề ra.
Đến nay, phường Trường Thi đã đạt 19 trên 22 tiêu chí, tạo sự chuyển biến rõ nét về công tác đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Công an phường tham mưu là thành lập mô hình. Thì hiện nay trên địa bàn phường Trường Thi là có 7 mô hình về phong trào an ninh Tổ quốc và một mô hình về công tác dân vận. Thì hiện nay về công tác giảm tội phạm trên địa bàn phường Trường Thi sau 6 tháng đầu năm là giảm 40%. Về cái vụ việc không có vụ việc xảy ra, cũng có người trên địa bàn là gây án. Với đặc thù du lịch biển, 6 tháng đầu năm 2023, Nghệ An đón 4,9 triệu lượt khách du lịch, các đoàn khách cấp cao.